bà có thấy là nơi ra như thế này thì cũng ô nhiễm không ạ
Cho công an phường Long Phước. Qua làm việc, công an phường xác định bà Lê Thị Xuyến trú tại thị xã Phước Long điều khiển xe mô tô đến tiệm làm tóc.
nhìn những hình ảnh này lấy người lớn còn ái ngại
nói gì đến việc cho trẻ con chơi
khu cơ trưởng của bà con bị các cửa hàng lấn áp
nên là không còn có chơi nữa
không thể coi là sân chơi nữa

bởi vì bây giờ có nhiều hàng quán chiếm mất chỗ đấy không chừng nữa

Việc cho thấy công tác quản lý đang rất lỏng lẻo, cần làm rõ xem ai.

mỗi lần mà nghỉ hè các sân chơi này bị chiếm dụng như thế

Dân, cho nên là chưa tạo được.
khi những sân chơi tập thể không còn
nhiều trẻ em đã tìm đến game internet để giải trí là điều không thể tránh khỏi
việc chiếm dụng sân chơi chung không chỉ gây mất mỹ quân đô thị
ảnh hưởng sâu đến môi trường xung quanh
mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển
Môi trường xung quanh mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển của những mầm non tương lai của đất nước.
Nếu tiếp tục dễ dãi trong việc quản lý các không gian chung.
Thì chẳng bao lâu nữa, diện mạo thủ đô sẽ gắn với hai từ nhếch nhác.
Thủ đô Hà Nội không thiếu không gian chung.
Nhưng cái cần ở đây là sự duy trì, sử dụng đúng mục đích và phát triển lâu dài.
Để không gian chung phát huy đúng chức năng của nó.
Thì cần nghiêm cấm triệt để các hành vi vi phạm, lấn chiếm.
Và cần phải giải quyết một cách dứt điểm.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có văn bản gửi Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ban an toàn giao thông tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc bảo đảm an toàn giao thông kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Cụ thể, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị tiếp tục triển khai các chương trình.
Sinh viên tình nguyện tiếp sức mùa thi.
Tham gia hướng dẫn thí sinh trong việc di chuyển tới địa điểm thi.
Tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông, bảo đảm an toàn giao thông tại các địa điểm thi.
Ban an toàn giao thông các địa phương tăng cường ứng trực, điều tiết giao thông.
Tại các khu vực gần điểm thi và các tuyến đường trọng điểm.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối trong việc vận chuyển đề thi, bài thi.
Tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh đi thi.
Bố trí đủ các phương tiện vận tải công cộng.
Phục vụ thuận lợi, an toàn nhu cầu đi lại của các thí sinh.
Thưa quý vị, bốn người đang ngủ trong hai căn nhà ở thành phố Vũng Tàu.
Đã may mắn thoát chết khi mà chiếc xe bồn chở xăng mất lái lao vào và tông sập.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua 9 tháng 5.
Trên tuyến đường 30 tháng 4, phường 11, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào thời điểm trên, xe bồn chở xăng do tài xế Nguyễn Chí Phi điều khiển.
Khi đến trước số nhà 1145 thì mất lái tông vào dải phân cách.
Rồi lao vào hai căn nhà dùng làm tiệm tóc và tiệm bán đồ ăn sáng.
Cú tông mạnh đã khiến toàn bộ phía trước hai căn nhà bị sập.
Cửa cuốn và nhiều vật dụng bên trong bị hư hỏng.
May mắn là không có thương vong về người.
Sau khi tự gây ra tai nạn, chiếc xe ô tô lao xuống bên đường.
Và những người có mặt trên xe bỏ chạy, để lại chiếc ô tô 7 chỗ hiệu Fortuner.
Vụ tai nạn xảy ra tại ngã tư giao giữa quốc lộ 1A La Vang, Trăm Trà Lộc, tỉnh Quảng Trị.
Hai người gây ra vụ tai nạn nói trên là Nguyễn Giác Nguyên và Lê Đình Lợi.
Đã đến cơ quan công an trình diện.
Nguyện tự nhận là người cầm lái.
và do không mang theo tài nạn
Giấy phép lái xe nên khi vi phạm đã hoảng sợ bỏ chạy.
Còn chiếc xe 7 chỗ là xe thuê.
Trước khi tự gây ra tai nạn, chiếc ô tô chạy với tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Nên đã bị tổ tuần tra kiểm soát ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng người điều khiển không chấp hành và bỏ chạy.
Quý vị quay trở lại Hà Nội cùng với hai biên tập viên Vi Oanh và Nam Hà.
Xin cảm ơn biên tập viên Quang Huy và các đồng nghiệp đã kịp thời chuyển tới cho quý vị khán giả ANTV.
Những thông tin cập nhật từ phía Nam.
Và những tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.